Sáng nay, Sở Y tế tỉnh Quảng Nam cho biết đã ghi nhận 14 ca nhập cảnh nhiễm biến chủng Omicron.
Đây là các hành khách đi trên 4 chuyến bay từ Hàn Quốc và Mỹ về sân bay Đà Nẵng.
Trong các ngày 21, 23 và 24 tháng 12. Hiện các bệnh nhân đang được cách ly tại Quảng Nam.
Đại diện Sở Y tế Quảng Nam cho biết tất cả các ca mắc này đều đã tiêm đủ hai liều vaccine ngừa COVID-19.
Ngoài ra không có triệu chứng thuộc thể nhẹ.
Do vậy, các trường hợp đang được theo dõi và tổ chức điều trị như một F không thể nhẹ.
Không triệu chứng.
Trước đó vào ngày 28 tháng 12, Bộ Y tế thông tin về trường hợp đầu tiên nhiễm biến chủng Omicron.
Tại Việt Nam là người nhập cảnh, bệnh nhân từ Anh Quốc về Việt Nam.
Qua cảng hàng không quốc tế Nội Bài vào ngày 19 tháng 12.